Vào lúc khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, tại ấp Mỹ Hóa 2, xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ cháy nhà dân, thiêu rụi 7 căn nhà.
Ngọn lửa phát ra từ một ngôi nhà rồi cháy lan sang các nhà lân cận.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Phú Tân đã phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Và người dân tham gia dập cháy. Do gió lớn nên mất hơn một tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy này đã thiêu rụi 7 căn nhà, ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
May mắn là không gây thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.